Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông, tổ công tác liên ngành 141 làm nhiệm vụ xuyên suốt từ 13 giờ chiều đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Được bố trí tại nhiều địa điểm khác nhau, tạo tính bất ngờ để phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm giao thông và chấn áp tội phạm, đem lại bình yên cho người dân.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm cùng với biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chúng tôi tiếp tục nhận được quyết định truy nã từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên liên quan đến tội phạm đánh bạc.
Đối tượng Liễu Văn Đô sinh năm 1972, có hộ khẩu thường trú tại xóm Na Lay, xã Quang Sơn, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, cao 1m62, sống mũi thẳng, nốt ruồi cách 1,5 cm dưới mép trái.
đối tượng lê thị hiền sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
1984, hộ khẩu thường trú tại xã Linh Sơn, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, cao 1m58, sống mũi thẳng.
đối tượng còn lại là đặng văn quốc sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên. Cao 1m65, da ngăm đen, lông mày thẳng, sống mũi thẳng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu như có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, không còn hình thế gây mưa nào chi phối, nên thời tiết tại miền Bắc sẽ phổ biến ít mưa.
Ban ngày trời hửng nắng với nhiệt độ tăng lên.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, và ngày mai đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Sang đến ngày mùng 9 và ngày mùng 10, trời sẽ có mưa rào và có nơi có dông, với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ 18 đến 27 độ.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, từ đêm ngày mùng 8 đến sáng ngày mùng 9, khối không khí lạnh từ phía Bắc có khả năng tăng cường lệch đông.
Trong khi đó ở trên cao, rãnh gió Tây có xu hướng di chuyển dần sang phía đông.
Và ảnh hưởng đến thời tiết khu vực này.
Nên từ khoảng chiều tối và đêm ngày mùng 9 có khả năng xảy ra một đợt mưa trên diện rộng, có nơi mưa vừa mưa to.
Dự báo xa hơn, khả năng từ ngày 11, khối không khí lạnh sẽ được tăng cường thêm.
Nhiệt độ tại các tỉnh thành miền Bắc sẽ giảm sâu, trời chuyển rét.
Lui xuống các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày sắp tới.
Không có hình thế gây mưa nào đặc biệt cho khu vực này.
Trời sẽ phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam, trưa chiều đạt mức từ 25 đến 28 độ.
Khả năng từ ngày 11, do ảnh hưởng của hình thế gây mưa ở phía Bắc.
nên khu vực có mưa vài nơi, nhiệt độ sẽ giảm dần.
Càng đi xa về phía nam nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Đến các tỉnh cực Nam Trung Bộ như Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất vẫn có thể đạt mức từ 30 đến 32 độ.
Như vậy là trong những ngày sắp tới, thời tiết tại khu vực này nói chung là khá thuận lợi cho giao thông đi lại.
Cũng như là hoạt động thường nhật của người dân.
Lui xuống các tỉnh Tây Nguyên đã bước vào mùa khô của khu vực này.
Nên trong 3 ngày sắp tới, thời tiết vẫn tiếp tục ổn định.
Trời phổ biến là ít mưa và có nắng ban ngày.
Nhiệt độ ban trưa ở mức là từ 27 đến 30 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn từ 19 đến 22 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3.

Không có nhiều thay đổi khi ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa vài nơi.
Do cũng đang trong tháng mùa khô nên khu vực có thể xuất hiện những đợt mưa trái mùa.
Do vậy bà con cần chủ động tiết kiệm nước tưới ngay từ bây giờ.
Để hạn chế những thiệt hại do hạn hán gây ra trong những tháng sắp tới.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.